Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tiếp đoàn đại biểu Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela.
Đoàn do đồng chí Rodbesa Poleo, bí thư thứ nhất Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Venezuela làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, trưởng ban dân vận Trung ương Trương Thị Mai cho biết.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là tổ chức thanh niên luôn gắn liền với quá trình đấu tranh.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Việt Nam, được xem là lực lượng sung kích đi đầu trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như bảo đảm an ninh quốc phòng của đất nước.
Trưởng ban Dân vận Trung ương mong muốn chuyến thăm lần này sẽ trở thành cầu nối góp phần gắn kết.
Củng cố quan hệ giữa tổ chức thanh niên hai nước, góp phần vào quan hệ giữa hai đảng.
Đưa hai đất nước có những bước phát triển thực sự vững mạnh.
Bí thư thứ nhất Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela đánh giá cao tiềm năng.
Và những đóng góp của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng như thế hệ trẻ Việt Nam.
Đồng chí Rod Besa Poleo cho rằng thế hệ trẻ sẽ là nhân tố quan trọng tiếp nối những thành quả.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam trong những năm qua.
Đồng chí Rotpesa Poleo mong muốn tổ chức đoàn thanh niên của hai nước sẽ có những hoạt động hợp tác.
Trao đổi kinh nghiệm hiệu quả trong chuyến thăm lần này cũng như trong giai đoạn tiếp theo.